Nằm trong chuyến công tác tại tỉnh Hưng Yên, chiều ngày 27 tháng 7.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hưng Yên, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng.
Đánh giá cao những kết quả của tỉnh Hưng Yên trên các mặt phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng, an ninh, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, bảo đảm an sinh xã hội.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, tổng sản phẩm trong tỉnh GRDP tăng 8,68%, tổng vốn đầu tư phát triển đạt 14.069 tỷ đồng.
Giá trị xuất khẩu ước đạt 2,17 tỷ đô la Mỹ. Công tác thu hút đầu tư, cải thiện môi trường kinh doanh tiếp tục được quan tâm.
Sáu tháng đầu năm, tỉnh Hưng Yên thu hút thêm 109 dự án đầu tư mới, trong đó có 17 dự án đầu tư nước ngoài.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Hưng Yên là tỉnh giàu tiềm năng, giàu truyền thống cách mạng.
Chất văn hóa. Đây là những nguồn lực để Hưng Yên vươn lên trở thành tỉnh phát triển khá, văn minh, giàu đẹp.
Chủ tịch nước đề nghị trên cơ sở những thành tiệu đã đạt được cùng những mục tiêu rõ ràng, lộ trình phù hợp cho giai đoạn sắp tới.
Tỉnh Hưng Yên cần chú trọng vào các ngành công nghiệp phát triển bền vững, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, phát triển nông nghiệp sạch để phát huy được hết tiềm năng thế mạnh của tỉnh nhà.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị tỉnh Hưng Yên tiếp tục coi trọng công tác xây dựng Đảng, bảo đảm ổn định chính trị.
An ninh trật tự, phòng chống tham nhũng, bài trừ thói hư tật xấu, đẩy mạnh cải cách hành chính, xây dựng chính quyền cơ sở.
Đây là những nhiệm vụ then chốt để tỉnh Hưng Yên đạt được thành công trong thời gian tới.